Chỉ vì nghe người phụ nữ là hàng xóm nói chuyện lớn tiếng, nghi chị này chửi mẹ mình nên một người đàn ông đã nhẫn tâm dùng dao giết chết người hàng xóm.
Hôm qua, Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang đã xét xử sơ thẩm và tuyên phạt tù chung thân đối với bị cáo Lê Quốc Trân, 33 tuổi, ngụ tại thị trấn An Thới, huyện Phú Quốc về tội giết người.
Theo cáo trạng, ngày 23 tháng 3 sau khi đi nhậu về, Trân nấp ở giếng nước gần nhà thì nghe chị Huỳnh Thị Tố Loan, 39 tuổi, đang ở nhà bên cạnh nói chuyện lớn tiếng.
Cho rằng chị Loan chửi mẹ mình nên y lấy hai cây dao ở bên giếng nước đi đến thì thấy chị Loan đang đứng nói chuyện với con trai là Lâm Huỳnh Long.
Bất ngờ Trân lao vào chém vào vai Long, sau đó Trân tiếp tục dùng dao đâm và chém nhiều nhát vào người chị Loan, làm chị tử vong trên đường đi cấp cứu.
Gây án xong, Long đến công an thị trấn An Thới đầu thú.
Ngoài mức án tù chung thân, hội đồng xét xử còn buộc bị cáo bồi thường cho gia đình nạn nhân số tiền gần 200 triệu đồng.